Chính phủ vừa ban hành Nghị định 03 năm 2017. Theo đó, để được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư thì dự án khu du lịch, dịch vụ và vui chơi giải trí tổng hợp phải có vốn đầu tư tối thiểu là 2 tỷ đô la Mỹ.
Nghị định cũng đưa ra 3 năm thí điểm để quyết định việc là liệu cho phép người Việt chơi casino hay không.
Nghị định 03 còn quy định về việc xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động kinh doanh casino trên lãnh thổ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nghị định quy định rõ, casino là hoạt động kinh doanh có điều kiện, chịu sự kiểm soát chặt chẽ của cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền để bảo đảm hoạt động tuân thủ đúng quy định của nghị định này và quy định của pháp luật có liên quan.
Chỉ những doanh nghiệp được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh casino mới được kinh doanh casino.
Kinh doanh casino phải gắn với hoạt động kinh doanh chính của doanh nghiệp nhằm thúc đẩy phát triển về du lịch, thương mại, đa dạng hóa hình thức vui chơi giải trí, làm phong phú đời sống tinh thần và thu hút khách du lịch, bảo đảm an ninh quốc phòng.
Đặc biệt, nghị định thí điểm cho người Việt Nam chơi casino.
Cụ thể, người Việt được chơi casino tại các địa điểm đáp ứng các quy định tại nghị định này và được cơ quan có thẩm quyền cho phép. Người Việt Nam được phép vào.
Casino phải là người đủ 21 tuổi trở lên và có đầy đủ năng lực hành vi dân sự theo quy định của pháp luật Việt Nam. Sau 3 năm thí điểm, chính phủ sẽ tổng kết, đánh giá và quyết định việc tiếp tục cho phép người Việt chơi casino hoặc có thể chấm dứt không cho phép người Việt chơi casino tại Việt Nam.